Ngày 21 tháng 11, Tỉnh ủy Thái Bình tổ chức hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh triển khai quyết định của Ban Bí thư về công tác cán bộ.
Đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương dự hội nghị.
Thừa ủy quyền của Ban Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Thanh Bình đã trao quyết định của Ban Bí thư.
Chuẩn y đồng chí Nguyễn Tiến Thành, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình, Trưởng ban Dân vận Tỉnh ủy Thái Bình.
giữ chức phó bí thư tỉnh ủy nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đồng chí Nguyễn Thanh Bình mong muốn trong thời gian tới, với chức danh nhiệm vụ mới.
Tiếp tục trau dồi, học hỏi trình độ chuyên môn, tiếp cận công việc nhanh cùng với các đồng chí trong Ban Thường vụ.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh lãnh đạo, chỉ đạo quân và dân trong tỉnh phát triển nhanh, bền vững.